Nguyễn Trọng Toàn sinh năm 1971, trú tại phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên, thu giữ nhiều vũ khí các loại.
Quá trình khám xét, cơ quan công an đã thu giữ hai quả lựu đạn, hai khẩu súng săn, một khẩu súng K59.
Bên trong có 6 viên đạn, 3 khẩu súng bắn bi sắt, 2 khẩu súng bắn điện, 6 viên đạn, 68 kíp nổ, 2 kiếm, 30 gam hạt nổ.
Gam thuốc súng, 4 gói ma túy đá và một gói cần sa, 129 viên ma túy tổng hợp.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Nguyễn Trọng Toàn về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Rút tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Lý Ngọc Tân, trú tại phường E Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép công cụ hỗ trợ.
Trước đó vào chiều ngày 7 tháng 5, Công an huyện Cư Rút đã phối hợp với Công an thị trấn E Tling phát hiện bắt quả tang Lý Ngọc Tân cùng tang vật là 15 roi điện, 12 bình xịt hơi cay, 10 gậy kim loại, 25 đèn pin xích điện các loại và một số tang vật có liên quan.
Bước đầu Tân khai nhận mua số công cụ hỗ trợ nói trên từ một số đối tượng không rõ lây lịch ở Hải Phòng, thông qua mạng internet mang về bán lại để kiếm lời.
Trước đó, Lý Ngọc Tân đã bị công an tỉnh Đắk Lắk xử phạt hành chính.
Về hành vi tàng trữ mua bán công cụ hỗ trợ không có giấy phép.
Đối tượng có hành vi trộm cắp xe máy tại siêu thị đã bị công an phường E Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk phát hiện bắt giữ.
Đối tượng là Dương Đình Vũ, trú tại phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột.
Vào đêm ngày 5 tháng 6 vừa qua, Vũ đến siêu thị Phương An thấy một xe máy đang ở khu vực gửi xe và để quên chìa khóa nên Vũ đã bỏ xe máy của mình.
Rồi đến lấy trộm chiếc xe máy mang đi cất giữ.
Ở một quán nhậu ở khu vực gần đó. Sau đó Vũ quay lại siêu thị để lấy chiếc xe máy của mình thì bị lực lượng công an mai phục bắt giữ.
Thưa quý vị, thời gian qua, Công an tỉnh Hậu Giang đã điều tra làm rõ hầu hết các vụ án trộm cắp, cướp giật tài sản xảy ra trên địa bàn.
Trong đó có nhiều vụ được phá nhanh nhờ vào việc sử dụng khai thác những hình ảnh hiện trường được camera giám sát ghi lại.
Sau đây là phản ánh của truyền hình Công an Nhân dân tại Hậu Giang.
Sáng ngày 24 tháng 4 vừa qua, anh Lê Trung Tín, chủ một cửa hàng điện thoại di động tại ấp Phú Lợi, xã Phú Tân, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang, chuẩn bị mở cửa bán như mọi ngày.
Thì phát hiện 27 chiếc điện thoại di động trị giá hơn 40 triệu đồng trong hai tủ trưng bày biến mất.
Lập tức anh tiến kiểm tra camera giám sát thì mới phát hiện cửa hàng bị trộm đột nhập trước đó vài giờ.
Qua nghiên cứu hình ảnh do nạn nhân cung cấp, chưa đầy một tuần sau, công an huyện Châu Thành đã bắt được đối tượng gây ra vụ trộm.
Là Châu Việt Cương, đối tượng từng có tiền án về các tội cướp tài sản và trộm cắp tài sản, đồng thời thu hồi được hết số điện thoại trả cho bị hại.
Từ những hình dáng đó chúng ta xác định được những phương thức thủ đoạn mà đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Cụ thể như trong vụ án này thì đây là những cái thủ đoạn mới.
Ta thấy là đối tượng là cởi quần áo ra là xác định là từ cái nguồn tiêu thụ tài sản mà đối tượng là thực hiện.
Từ đó là giúp ta sớm phá án.
Còn đây là những hình ảnh về một vụ cướp trên tuyến Quảng Lộ Phụng Hiệp, đoạn tránh thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang, được camera giám sát hành trình của ô tô nạn nhân ghi được trước đó không lâu.
Từ đoạn clip này, bằng các biện pháp nghiệp vụ, chưa đầy 24 giờ sau, Công an thị xã Ngã Bảy đã bắt được hai đối tượng gây án là Võ Duy Khanh, 26 tuổi, và Đặng Thanh Sang, tức Quẹo, 25 tuổi, cùng trú tại địa phương.
Tại cơ quan điều tra.
Chúng khai nhận vì muốn có tiền ăn nhậu nên đã rủ nhau mang theo hung khí lên đoạn đường trên để chặn người đi đường cướp tài sản.
Có những cái trường hợp là đối tượng bịt mặt, chúng ta cũng thông qua cái đặc điểm để sử dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ cũng như là phát họa cái hình ảnh thông qua nhân chủng học.
Từ đó chúng ta xác định nhanh cái đối tượng để tập trung các bước điều tra, cho nên là kết quả điều tra các vụ án mà.
Có camera của quần chúng nhân dân bên ngoài cũng như là ở trong cái nơi xảy ra mất thì kết quả điều tra phá án thì chúng ta đạt kết quả rất là cao.
Cơ quan công an lưu ý, camera chỉ là một yếu tố quan trọng giúp việc phá án hiệu quả hơn, nhưng hoàn toàn không ngăn được trộm xâm nhập.
Do đó, người dân không được chủ quan bởi camera chỉ phát huy hiệu quả tối đa khi có người giám sát trực tiếp để kịp thời ngăn chặn kẻ xấu.
Tiếp tục với những thông tin khác.
Đội chống buôn lậu và gian lận thương mại thuộc phòng cảnh sát.
Kinh tế Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết lực lượng chống buôn lậu vừa phát hiện và bắt giữ một xe ô tô chở 20 tấn đường kính trắng không có giấy tờ hợp lệ.
Lực lượng chống buôn lậu và gian lận thương mại thuộc phòng Cảnh sát Kinh tế đã phát hiện và bắt giữ xe ô tô chở 20 tấn đường kính trắng do nước ngoài sản xuất.
Tiến hành kiểm tra, các trinh sát đã phát hiện số hóa đơn chứng từ lái xe xuất trình không trùng khớp với số hàng đang vận chuyển trên xe.
Qua đối chiếu, lực lượng chức năng đã xác định số hóa đơn chứng từ này là của lô hàng khác mà đã được cơ quan chức năng xử lý trước đó.
Song chủ hàng đã lợi dụng bộ hồ sơ này để hợp thức 20 tấn đường kính trắng phù hợp với bộ hồ sơ nói trên.
Chủ hàng đã cho xóa toàn bộ nhãn mác ngày sản xuất, hạn sử dụng in trên bao bì của sản phẩm nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Số hàng này có giá trị trên 300 triệu đồng đang được vận chuyển ra Nam Định để tiêu thụ.
Còn tại tỉnh An Giang, Ban chỉ đạo 389 tỉnh An Giang đã trao tặng bằng khen của Ban chỉ đạo cho Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang.
Về thành tích xuất sắc trong đấu tranh bắt giữ hơn 62 tấn đường cát không có hóa đơn chứng tử.
Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp cùng Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Công an tỉnh An Giang đã phát hiện.
Xe tải đang vận chuyển 400 bao đường cát trọng lượng 20 tấn, lái xe đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Từ lời khai của lái xe, lực lượng cảnh sát kinh tế đã tiến hành kiểm tra kho hàng tại thành phố Long Xuyên.
Phát hiện trong kho có chứa 845 bao đường cát trên 42 tấn với nhiều nhãn hiệu khác nhau.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ hàng đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ để chứng minh nguồn gốc của số đường trên.
Vâng, qua thông tin về hai vụ việc bắt giữ mà chị Mỹ Hạnh vừa cung cấp đến quý vị khán giả.
Thì tôi đang có suy nghĩ rằng là mặc dù là vấn đề vi phạm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Dường như luôn xuất hiện trên các trang tin tức hàng ngày và trong các bản tin.
Nhưng mà thay vì lo lắng thì tôi lại cảm thấy thở phào nhẹ nhõm.
Vì rõ ràng khi một thông tin về những vụ việc bị bắt giữ.
Thì có nghĩa là chúng ta cũng bớt một mối lo là số lượng thực phẩm này bị tuồn ra thị trường.
Vâng, và nếu như những cái thực phẩm này không được đưa tin.
Thì có nghĩa là đã chót lọt được tuồn ra thị trường.
Và nỗi khổ và sự thiệt thòi thì vẫn luôn thuộc về những người tiêu dùng hàng ngày.
Và có thể nói là một nhóm đối tượng nữa.
Cũng là nạn nhân của thực phẩm bẩn, thực phẩm lậu.
Đó chính là những người nông dân khi những mà mặt hàng nông sản chân chính.
Phải cạnh tranh với các mặt hàng không đảm bảo chất lượng.
Tuy nhiên thì người nông dân không chỉ phải đối mặt với nỗi lo về thực phẩm không an toàn.
Mà trên thực tế thì người nông dân của chúng ta đã gặp không ít thiệt thòi chỉ vì sự nhẹ dạ cả tin.
Mấy ngày qua, nhiều hộ dân ở xã Kdang đã ký gửi nông sản tại doanh nghiệp Nguyệt Tỉnh. Lạm dụng chiếm đoạt ấy.
Như ngồi trên đống lửa vì thành quả một năm lao động vất vả đã không cánh mà bay.
Vụ mùa năm 2015-2016, gia đình anh Dương Văn Hòa ở thôn Clồng 2.
Thu hoạch được 7 tấn tiêu và 5 tấn cà phê.
Sau khi thu hoạch xong, anh đã ký gửi 4 tấn tiêu.
Đến ngày 23 tháng 5, vợ chồng anh tiếp tục cắt bán 2 tấn tiêu và 4 tấn cà phê cho doanh nghiệp Nguyệt Tỉnh.
Nhưng chưa lấy tiền.
Tổng trị giá nông sản ký gửi là hơn 1 tỷ 700 triệu đồng.
Mình quá tin người.
Cho nên là dẫn đến mắc sai lầm.
Tin tưởng quá đâm ra nó mới xảy ra chứ không tin tưởng thì đã không xảy ra chuyện.
Anh bán cho bà thì là bà cũng thanh toán cho anh sòng phẳng.
Nhưng mà có vừa rồi anh mới bị thôi chứ còn không anh.
Nhà anh mà rộng chắc anh không gửi đâu. Năm
Bà Nguyễn Thị Nguyệt chuyển từ thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đến xã Kdang, huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai sinh sống.
Tại đây, bà Nguyệt thành lập doanh nghiệp để mua bán nông sản và cung ứng phân bón.
Hàng năm, đầu mùa vụ sản xuất, doanh nghiệp cung ứng phân bón cho người dân.
Đến khi thu hoạch nông sản sẽ thu tiền.
Bên cạnh đó, doanh nghiệp còn nhận ký gửi số lượng lớn nông sản của nhiều hộ dân.
Không có tiền là đi vay tiền lại.
Một ngày 300.000 á, rồi trả cho người khác nữa, đắp qua đắp lại nữa.
Năm vừa rồi 2014 là cũng mua cà cao rồi đến khi cà hạ giá rồi bán lỗ.
Rồi giờ không có tiền, đến khi đắp đến cuối cùng không có tiền nữa.
Thì mượn được tiền nữa thì.
ngay khi nhận được tin báo từ chính quyền địa phương

tăng cường công tác tuyên truyền
Tòa đã vào cuộc điều tra vụ việc.
Và phối hợp với các ban ngành, chính quyền địa phương.
Tăng cường công tác tuyên truyền, ổn định tình hình.
Tránh để xảy ra gây rối, ảnh hưởng đến an ninh trật tự ở địa phương.
Về phía công an huyện chúng tôi thì hiện nay đã nhận được 13 đơn tố giác của quần chúng nhân dân.
Đa số là công dân của Đắk Đoa và huyện Mang Giang.
Hiện nay chúng tôi đang tập trung xác minh làm rõ.
Và sẽ có cái báo cáo với giám đốc công an tỉnh để xin ý kiến chỉ đạo.
Còn về phía trách nhiệm công an huyện hiện nay.
Thì đang tập trung lực lượng phối hợp với chính quyền.
Để đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Điệp khúc doanh nghiệp vỡ nợ, dân khóc ròng lần nữa lại xảy ra.
Tuy mới nhưng hình thức vẫn không thay đổi.
Chủ đại lý thu mua không biến mất, họ sẵn sàng tuyên bố vỡ nợ.
Nhận búa rìu dư luận chứ không bỏ trốn mà mang tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để nhận được tiền, chỉ có nước người dân kiện ra tòa hoặc ép nợ.
Nhưng lấy được tiền hay không vẫn rất khó thực hiện.
Thủ tướng Chính phủ vừa ký quyết định về lãi suất cho vay ưu đãi nhà ở xã hội.
Tại Ngân hàng Chính sách Xã hội theo quy định tại Nghị định 100/2015 của Chính phủ.
Cụ thể, lãi suất cho vay ưu đãi của Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Đối với các đối tượng quy định tại Nghị định 100/2015 ngày 20 tháng 10 năm 2015 của Chính phủ.
Về phát triển và quản lý nhà ở xã hội là 4,8% một năm, tương đương với 0,4% một tháng.
Lãi suất nợ quá hạn được tính bằng 130% lãi suất khi cho vay.
Quyết định này có hiệu lực đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2016.
Áp dụng cho tất cả các khoản vay còn dư nợ trong năm 2016. Theo Nghị định.
1002015 ndcp trong các đối tượng được vay ưu đãi nhà ở xã hội.
Đối tượng được vay vốn ưu đãi để mua, thuê, thuê mua nhà ở xã hội, xây dựng mới hoặc cải tạo.
Sửa chữa nhà ở gồm người có công với cách mạng theo quy định của pháp luật về ưu đãi người có công với cách mạng.
Người thu nhập thấp, hộ nghèo, cận nghèo tại khu vực đô thị.
Người lao động làm việc tại các doanh nghiệp trong và ngoài khu công nghiệp.
Sĩ quan, hạ sĩ quan nghiệp vụ, hạ sĩ quan chuyên môn kỹ thuật.
Quân nhân chuyên nghiệp, công nhân trong cơ quan, đơn vị thuộc Công an Nhân dân và Quân đội Nhân dân.
Cán bộ công chức viên chức theo quy định của pháp luật về cán bộ công chức viên chức.
Vâng, có thể nói là những ưu đãi của ngân hàng dành cho những người mua nhà.
Lại khiến cho tôi liên tưởng tới gói tín dụng 30.000 tỷ mà chính phủ triển khai.
Nhằm hỗ trợ cho người dân giải quyết nhà ở cũng như là giúp cho.
Trường bất động sản thoát khỏi tình trạng đóng băng.
Chị Hạnh này, chị có nhận định như thế nào sau khi gói 30.000 tỷ được triển khai?
Vâng, theo nhận định của cá nhân tôi sau khi theo dõi chính sách gói tín dụng 30.000 tỷ.
Và qua theo dõi các nguồn thông tin hàng ngày.
Thì sau 3 năm ta không thể phủ nhận được gói tín dụng này.
Đã sau khi được áp dụng thì đã tạo ra những hiệu ứng hết sức tích cực đối với thị trường nhà đất.
Tuy nhiên thì kể từ ngày 1 tháng 6 thì với việc gói tín dụng này chính thức hết hạn giải ngân.
Câu hỏi đang được nhiều người quan tâm đó chính là chính phủ sẽ có thêm những chính sách nào.
Để tiếp tục thực hiện mục tiêu của nghị quyết 02 trong việc hỗ trợ thị trường bất động sản?
Mời quý vị cùng đến với những ghi nhận sau.
Đang tìm kiếm một căn hộ thuộc dự án nhà ở xã hội.
Thế nhưng với việc gói tín dụng 30.000 tỷ chính thức hết hiệu lực.
Anh Thông dự kiến sẽ phải tạm dừng ý định của mình do những khó khăn về mặt tài chính.
Nếu mà không có cái gói vay đấy mà mình vay bên ngoài ấy, thì có thể cái số khoản đấy có thể gấp rưỡi hoặc gấp đôi.
Mà khi mà đã trả ngân hàng cái số tiền đấy thì cái số tiền còn lại mà để chi tiêu cho gia đình thì nó không còn nhiều.
Không chỉ người mua nhà mà ngay cả các đơn vị xây dựng.
Đặc biệt là các chủ đầu tư dự án nhà ở xã hội cũng đang chờ đợi vào những chính sách hỗ trợ mới từ nhà nước.
Đơn vị này cho biết, sau khi gói 30.000 tỷ hết hạn giải ngân.
Số lượng người dân tiếp cận các dự án nhà ở xã hội đã suy giảm đáng kể do thiếu những chính sách hỗ trợ về tín dụng.
Cuối thời điểm tháng 3 thì chúng tôi cũng có tổ chức mở bán.
Thì cái lượng đăng ký.
Nhu cầu của khách hàng là rất lớn.
Nó rơi khoảng gần 2.000 đơn đăng ký từ phía khách hàng.
Nhưng sau đó thì nó rơi vào cái việc mà công văn từ ngân hàng nhà nước cho tạm dừng cái gói 30.000 tỷ.
Thì cái hồ sơ thực sự để nộp và tham gia cái mua nhà ở xã hội.
Thì nó chỉ gói gọn vào tầm khoảng 200 hồ sơ, gần 200 hồ sơ.
Và trong những khách hàng đó thì thực sự là để là những khách hàng mà có thể tài chính.
Khi mà không cần cái sự hỗ trợ từ các cái gói tín dụng vừa rồi.
Thì gần như là rất là ít.
Thực tế là kể từ tháng 3 năm nay.
Khi thông tin gói 30.000 tỷ đã cam kết giải ngân vượt quá con số chỉ định ban đầu.
Được Ngân hàng Nhà nước công bố.
Giới quan sát đã từng có kiến nghị tới nhà nước xem xét sớm triển khai các chính sách mới.
Để tiếp nối cho gói 30.000 tỷ.
Tuy nhiên thì tới thời điểm hiện tại.
Dù đã được quy định trong nhiều văn bản pháp luật.
Việc triển khai nguồn tín dụng mới vẫn đang rất chậm chạp.
Sau luật về nhà ở thì tiếp theo lại đến cái nghị định 100.
Thế rồi thông tư 25.
Tất cả đều quy định nguồn vốn để phát triển nhà ở xã hội.
Và hỗ trợ cho các đối tượng chính sách gồm có hai nguồn vốn.
Nguồn vốn thứ nhất là từ ngân hàng chính sách xã hội.
Thứ hai, nó là nguồn thứ hai.
Đó là nguồn vốn từ các ngân hàng thương mại của nhà nước.
Do nhà nước chỉ định.
Thì tối thiểu phải dành ra
Cái tổng dư nợ tín dụng của ngân hàng.
Trong cái năm đó.
Và với lãi suất là bằng 5% lãi suất.
Thông thường bình quân trong cùng thời kỳ của các ngân hàng.
Qua phản ảnh của các doanh nghiệp.
Thì thằng gần như là chưa triển khai cái hoạt động này.
Mặc dù là trên luật có.
Nghị định có.
Thông tư có.
Đại diện Hiệp hội Bất động sản Việt Nam cũng cho biết.
Đơn vị này đã có văn bản kiến nghị chính phủ.
Ngân hàng Nhà nước.
Đẩy nhanh việc đưa hai nguồn vốn trên vào thực tế.
Theo tính toán.
Tổng số vốn có thể đưa ra thị trường.
Từ hai nguồn này có thể lên tới trên

Trong khi chờ đợi vào các văn bản hướng dẫn mới.
Của Chính phủ, Hiệp hội Bất động sản Việt Nam.
Cũng khuyến nghị các doanh nghiệp.
Cần phải xây dựng kế hoạch để chủ động hơn.
Trong quá trình kinh doanh.
Với truyền thống uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa.
Đoàn công tác của Cục Cảnh sát điều tra tội.
Phạm về kinh tế và tham nhũng.
Bộ Công an đã phối hợp với Công an tỉnh Hà Giang.
Và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quốc dân.
Tổ chức trao tặng quà cho các gia đình.
Chính sách, gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Trên địa bàn.
Tại những nơi đến thăm, đoàn đã trao tặng.
Suất quà, mỗi suất trị giá.
Hai triệu đồng cho các gia đình có công.
Với cách mạng, gia đình chính sách và.
Những người có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Thành phố Hà Giang và huyện Vị Xuyên.
Đây là hoạt động thiết thực nhân dịp.
Kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống của.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế.
Và tham nhũng, ngày 10 tháng 8 năm.
1956, ngày 10 tháng 8.
Năm 2016. Đồng thời.
Thể hiện sự tri ân đối với các.
Thương binh, gia đình liệt sĩ và người có công.
Với cách mạng. Đây cũng là dịp thể hiện.
Sự quan tâm sâu sắc đến các.
Gia đình chính sách, gia đình có hoàn cảnh.
Đặc biệt khó khăn.
Chiều qua tại Hà Nội, Cục Công tác Chính trị.
Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân, Bộ Công an.
Đã tổ chức buổi tiếp nhận sách.
Của các đơn vị cá nhân trao tặng cho thư viện.
Công an Nhân dân.
Tại buổi tiếp nhận sách, Thư viện.
Công an Nhân dân đã nhận được gần
Đầu sách với hơn 600 cuốn sách.
Các loại của 6 đơn vị và.
Cá nhân trao tặng. Đặc biệt có.
Những sách tài liệu nghiệp vụ và công trình.
Nghiên cứu khoa học về lĩnh vực an ninh trật tự.
Công tác xây dựng lực lượng hậu cần kỹ thuật.
Của Công an Nhân dân. Đại diện Thư viện.
Công an Nhân dân mong muốn trong thời gian tới.
Sẽ tiếp tục nhận được sự quan tâm.
Ủng hộ của các tập thể và cá nhân trong.
Lực lượng Công an Nhân dân, trao tặng thêm.
Nhiều đầu sách và tài liệu để cho.
Số lượng sách, tư liệu tại Thư viện Công an Nhân dân.
Ngày càng phong phú, qua đó đáp ứng.
Tốt nhu cầu học tập, nghiên cứu khoa học.
Nâng cao trình độ chuyên môn của các cán bộ.
Chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân.
Giữa biển khơi của Tổ quốc.
Những ngọn đèn hải đăng ở Trường Sa được ví.
Như những con mắt biển luôn rực sáng.
Để những con tàu của ngư dân Việt Nam.
Và hàng hải quốc tế qua lại an toàn.
Giữa đại dương mênh mông.
Ở đó có những con người gác đèn biển.
Thầm lặng đã vượt qua những khó khăn.
Của cuộc sống, thời tiết khắc nghiệt.
Ở Trường Sa để giữ cho ngọn đèn biển.
Tỏa sáng và khẳng định chủ quyền.
Biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Công việc của Hoài bắt đầu.
Khi mọi người đã kết thúc một ngày làm việc.
Hồi bé, ước mơ của Hoài.
Muốn trở thành người lính thủy thủ.
Đi theo tàu, theo biển.
Tình yêu với những ngọn đèn hải đăng.
Đã nuôi dưỡng chàng thanh niên trẻ tuổi này.
Dù chỉ mới 20 tuổi.
Nhưng Hoài đã có gần 3 năm gắn bó.
Với những ngọn đèn hải đăng.
Trên các đảo Sinh Tồn, Tiên Nữ.
Và Song Tử Tây.
Lúc đầu ra thì mình cũng lạ lạ lạ lắm, nhưng mình cũng không biết là công việc bắt đầu từ đâu. Xong rồi những người chú, những người anh đi làm công tác trước, người ta chỉ dẫn hướng dẫn mình. Nói chung là đi ra đây thì cũng như là mình cũng là một người lính hải quân.
Để mình công tác tốt nhiệm vụ của mình.
Trạm Hải Đăng Nam Yết chỉ có 5 người.
Mỗi ngày 12 tiếng.
Từ 6 giờ chiều đến 6 giờ sáng ngày hôm sau.
Các thành viên trạm phân công nhau lịch trực.
Cứ 3 tiếng lại đổi ca một lần.
Khác với lính đảo, hết nghĩa vụ là được về đất liền.
Còn những người gác đèn biển thì 6 tháng, 9 tháng.
Có khi hơn năm trời mới được về nhà nghỉ phép.
Cứ thế, quy trình lặp lại cho đến khi nghỉ hưu.
Trong điều kiện thiếu thốn cả về vật chất và tinh thần.
Nhưng những người canh gác đèn biển vẫn vô cùng lạc quan.
Sáu anh em, năm anh em là niềm vui từ từ.
Anh em tôi nhân đôi lên.
Nỗi buồn này anh em tôi là chia hai ra cái.
Thôi thì động viên với nhau để hoàn thành mọi công việc nhiệm vụ.
Chuyến sau tàu bè ra tôi báo cáo với lãnh đạo.
Có công việc này kia.
Công ty tạo điều kiện.
Anh em tôi về nhà.
Hiện ở Trường Sa có 9 ngọn hải đăng như Đá Tây, Đá Lát.
Song Tử Tây, An Bang, Tiên Nữ, Trường Sa, Sơn Ca, Sinh Tồn và Nam Yết.
Các tháp đèn đều cao, có đèn cao gần 25 mét.
Điều kiện làm việc vô cùng khó khăn.
Mùa nóng, mức nhiệt thường xuyên trên 40 độ C.
Mùa gió bão, tháp đèn rung lắc, lạnh buốt.
Những người gác đèn biển ấy đã vượt qua những hy sinh.
Cùng những giọt mồ hôi thầm lặng.
Để những con mắt thần không bao giờ tắt ở Trường Sa. Cái nhiệm vụ chính của anh em.
Liên quan đến vụ chìm tàu trên sông Hàn khiến 3 người thiệt mạng.
Đại tá Trần Mưu, Phó Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng cho biết.
Vào chiều qua, cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Để tiến hành điều tra chứng minh các đối tượng.
Có liên quan với tinh thần làm khẩn trương, quyết liệt.
Làm đến cùng để sớm đưa vụ án ra xét xử.
Trước đó trong sáng qua, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Cũng đã phê bình về sự thiếu trách nhiệm của Cảng vụ Đà Nẵng.
Và chỉ đạo lập tức đình chỉ công tác đối với ông Lê Sáu.
Giám đốc Cảng vụ Đà Nẵng yêu cầu Sở Giao thông Vận tải.
Thay thế người khác có trách nhiệm hơn.
Ra công văn yêu cầu Sở Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp.
Với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố, Công an thành phố.
Sở Du lịch và các cơ quan có liên quan khẩn trương tạm dừng.
Các hoạt động của các tàu du lịch trên sông Hàn.
Để giả soát lại toàn bộ các điều kiện đảm bảo an toàn.
Đặc biệt là các tàu cá cải hoán để hoạt động du lịch trên địa bàn thành phố.
Đồng thời kiểm tra chặt chẽ quy trình xuất bến trước khi cho phép hoạt động trở lại.
Đề xuất giải pháp quản lý cụ thể nhằm đảm bảo an toàn cho người và phương tiện.
Trong quá trình tham gia hoạt động đường thủy nội địa.
Tuyệt đối không để xảy ra trường hợp đáng tiếc tương tự.
Và báo cáo về Ủy ban nhân dân thành phố trước ngày 9 tháng 6.
Cũng trong chiều nay, cũng trong chiều ngày hôm qua.
Thông tin đến từ các bệnh viện có nạn nhân phải đưa vào cấp cứu do chìm tàu.
Hầu hết đã xuất viện, hiện còn 3 nạn nhân đang được điều trị.
Vào khoảng 9 giờ sáng ngày hôm qua, tại km số 1397+300 quốc lộ 1A.
Đoạn qua địa phận khối phố 6 thị trấn Nghèn, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô và người đi bộ.
Làm một người tử vong tại chỗ.
Cụ thể vào thời điểm trên, xe ô tô con mang biển kiểm soát 38A 05315.
Chưa xác định danh tính người điều khiển, đang lưu thông theo hướng Bắc Nam.
Thì bất ngờ va chạm với bà Nguyễn Thị Vinh, 80 tuổi, trú tại xã Vĩnh Lộc, huyện Can Lộc.
Đang băng qua đường. Cú va chạm đã làm bà Nguyễn Thị Vinh tử vong tại chỗ.
Xe ô tô con bị hư hỏng phần đầu. Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an huyện Can Lộc đã kịp thời có mặt tại hiện trường, phân luồng giao thông.
Và điều tra nguyên nhân vụ việc.
Bức xúc về việc các đoàn xe tải chở đất gây ô nhiễm môi trường và làm hư hỏng đường.
Trong chiều ngày hôm qua, hàng chục hộ dân ở thôn Đoàn Kết, xã Tịnh An Đông.
Thành phố Quảng Ngãi đã ngăn chặn hàng trăm xe tải lưu thông trên tuyến.
Và tình cảnh này đã gây ra ách tắc giao thông trên tuyến.
Hàng trăm xe tải chở đất lưu thông trên tuyến đường liên thôn từ thôn Đoàn Kết.
Đi các thôn Hạnh Phúc và thôn Hòa Bình của xã Tịnh Ấn Đông, thành phố Quảng Ngãi.
Đã bị người dân chặn lại không cho lưu thông.
Bức xúc này là do hàng ngày những đoàn xe tải này chở quá tải, chạy liên tục trên tuyến.
Gây ô nhiễm môi trường, hư hỏng đường nhưng không được các đơn vị thi công chở đất đá.
Trên tuyến xử lý để đảm bảo giao thông.
Thì dân bây giờ bức xúc phải chặn.
Nhất quyết là giờ không đổ bê tông là không được trả.
Không ký không cam kết.
Bấy nhiêu điều kiện là dân tôi không cho dạ dứt khoát.
Đó, còn cầu đó, cầu đó.
Nếu mà gả thì ở lo.
Tuyến đường liên thôn từ thôn Đoàn Kết.
Để các thôn Hạnh Phúc và thôn Hòa Bình.
Của xã Tịnh Ấn Đông, thành phố Quảng Ngãi.
Đang bị hư hỏng nặng.
Gây nguy hiểm cho người và phương tiện qua lại.
Nguyên nhân chính là do các đoàn xe chở đất.
Thi công các dự án công trình gây ra.
Người dân bức xúc.
Nhưng chính quyền địa phương và các chủ doanh nghiệp.
Vẫn chưa xử lý triệt đề.
Địa phương thì cũng vận động tuyên truyền bà con.
Mình là trước hết là coi như để đảm bảo.
An ninh trật tự trên địa bàn.
Là bà con mình là để cho xe người ta chạy.
Sau đó là tiếp tục là coi như.
Địa phương sẽ giao cái nhiệm vụ này.
Cho đơn vị thi công vận chuyển đất.
Là có trách nhiệm sửa chữa cái tuyến đường này.
Để bà con đi lại ổn định hơn.
Những vụ dân bức xúc chặn xe như thế này.
Liên tục xảy ra trong thời gian gần đây.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Vấn đề đặt ra ở đây là ngoài việc.
Xử lý các vi phạm của lực lượng chức năng.
Đối với xe tải vi phạm.
Thì bản thân các doanh nghiệp vận tải.
Các tài xế cũng phải có ý thức hơn.
Để khắc phục những vấn đề mà dân bức xúc.
Như ô nhiễm môi trường.
Hư hỏng đường giao thông.
Nhằm đảm bảo hài hòa lợi ích của doanh nghiệp.
Và của người dân.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển.
Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Vừa phát đi thông báo chính thức.
Về việc chưa điều chỉnh mức phí.
Trên tuyến đường cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Trước đó vào cuối tháng 3 vừa qua.
Vec đã đề nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Chấp thuận chủ trương điều chỉnh.
Theo hướng tăng mức thu phí đối với các loại xe.
Tuy nhiên, thực hiện nghiêm chỉ đạo.
Của Thủ tướng Chính phủ về việc không tăng phí BOT.
VEC đã quyết định.
Chưa điều chỉnh mức phí trên tuyến.
Cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Để bù đắp các khoản thiếu hụt có thể xảy ra.
Vec sẽ tăng cường áp dụng các biện pháp.
Tiết kiệm chi phí, nâng cao công tác.
Quản trị doanh nghiệp và tìm kiếm.
Các nguồn thu khác để bổ sung.
chín mươi tám là số vụ tai nạn giao thông
Xảy ra trên toàn quốc trong 3 ngày.
mùng bốn mùng năm và mùng sáu tháng sáu
khiến năm mươi bốn người tử vong và chín mươi bảy người chết
trong ba ngày mùng bốn mùng năm và mùng sáu tháng sáu